Hà Tĩnh là một trong những điểm sáng trong xây dựng nông thôn mới của cả nước.
Sau khi các xã huyện đã đạt chuẩn nông thôn mới, Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Tĩnh lại tiếp tục hướng đến xây dựng xã nông thôn mới nâng cao và xã nông thôn mới kiểu mẫu.
Đặc biệt chú trọng xây dựng nông thôn mới gắn liền với phát triển đô thị văn minh, tạo điểm nhấn cảnh quan đô thị và nâng cao chất lượng cuộc sống cho người dân.
Ghi nhận tại huyện Nghi Xuân, huyện nông thôn mới đầu tiên của tỉnh Hà Tĩnh.
Khu vực này trước đây là đồng ruộng bỏ hoang, hiệu quả sản xuất thấp.
Thế nhưng từ năm 2016, khi triển khai xây dựng khu đô thị mới Xuân An, bộ mặt của thị trấn Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh đã thay đổi hoàn toàn.
Không chú trọng phát triển các khu nhà ở, mà tại khu đô thị này, hơn 1/3 diện tích của dự án là xây dựng hệ thống công viên, cây xanh để phục vụ cộng đồng.
Khu đô thị mới tại thị trấn Xuân An, huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh với phương châm.
Khu đô thị công nghệ 4.0. Ở đây 4.0 là gì? Thứ nhất, khu đô thị này với mật độ xây dựng là 35%, còn lại 65% là sử dụng cho các hạ tầng xã hội, hạ tầng giao thông.
Nghi Xuân nằm trong quy hoạch xây dựng vùng Nam Nghệ An, Bắc Hà Tĩnh của chính phủ.
Chính vì vậy, việc thu hút đầu tư, đẩy mạnh phát triển hạ tầng đô thị không chỉ nâng cao các tiêu chí về nông thôn mới mà còn góp phần cải thiện cuộc sống của người dân vùng nông thôn.
Nghi Xuân cũng đang mong muốn sẽ tiếp tục kêu gọi nhiều nhà đầu tư hơn nữa.
Về đầu tư, bởi vì hiện nay cái mật độ ở khu đô thị này, hai và đặc biệt là các hạ tầng để mà bây giờ đến năm 2022 là Nghi Xuân hoàn thành các hạ tầng để đạt đô thị loại 4 và cái thị xã trực thuộc tỉnh.
Hiện Hà Tĩnh có 158 xã và một huyện đạt chuẩn nông thôn mới.
Trong năm 2019 này, Hà Tĩnh có 16 xã đăng ký đạt chuẩn nông thôn mới nâng cao, nông thôn mới kiểu mẫu, trong đó chú trọng xây dựng nông thôn mới gắn liền với phát triển đô thị văn minh.
Chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới đối với Hà Tĩnh là một nhiệm vụ chính trị trọng tâm cao nhất, xuyên suốt bất cứ mọi thời điểm nào.
Và bất cứ tổ chức, bất cứ người nào cũng không được đứng ngoài cuộc. Trước hết là cái quan điểm rõ.
Cái thứ hai là làm phải thực chất, chiều sâu, không chạy theo phong trào.
Phong trào xây dựng nông thôn mới ở Hà Tĩnh ngày càng đi sâu vào thực chất, toàn diện.
Từ một tỉnh bộn bề khó khăn, Hà Tĩnh đã trở thành điểm sáng về xây dựng nông thôn.
Mới của toàn quốc, góp phần thay đổi diện mạo của làng quê nông thôn.